Du lịch được biết đến là ngành kinh tế tổng hợp và ngày càng đóng vai trò quan trọng đối với sự phát triển kinh tế của mỗi quốc gia nói riêng và kinh tế ASEAN nói chung.
Sự ra đời của cộng đồng kinh tế ASEAN đồng nghĩa Việt Nam phải tham gia thực hiện thỏa thuận về nghề du lịch ASEAN.
Thỏa thuận này được đánh giá vừa là cơ hội nhưng cũng vừa là thách thức đối với ngành du lịch Việt Nam.
Với diện tích 4,46 triệu km vuông, tổng GDP 2.600 tỷ đô la Mỹ và hơn 600 triệu dân, khu vực ASEAN hiện đang là điểm đến của rất nhiều du khách trên thế giới.
Thu nhập ngày càng tăng và nhiều tiềm năng phát triển du lịch khách quốc tế đến đây ngày càng tăng lên đáng kể.
Trong đó Việt Nam đứng thứ tư trong khu vực ASEAN về thu hút khách du lịch quốc tế.
đây là lần đầu tiên từ tây việt nam đến đây
Đầu tiên tôi tới Việt Nam, tôi đã cùng gia đình đi du lịch rất nhiều nước ở khu vực Đông Nam Á như Thái Lan, Singapore, Malaysia.
Lần này tôi đến Việt Nam, tôi cảm thấy thực sự thích thú bởi cảnh đẹp cũng như con người nơi đây rất thân thiện.
Như vậy là hội nhập AEC mang lại những tác động tích cực tới du lịch Việt Nam, đồng thời sẽ tạo ra một môi trường cạnh tranh lành mạnh giữa các quốc gia trong khu vực.
Sở dĩ như vậy là do hợp tác phát triển sản phẩm du lịch ASEAN sẽ góp phần đa dạng hóa các sản phẩm du lịch Việt Nam.
Hiện nay. Tạo cái cơ hội rất thuận lợi cho các cái doanh nghiệp du lịch tại Việt Nam.
Chúng ta sẽ nâng cao được cái chất lượng, cái sản phẩm, cái dịch vụ du lịch, cái hình ảnh du lịch của Việt Nam.
Thế và qua đó thì cũng sẽ tạo những cái thông tin tốt và giúp cho ngành du lịch Việt Nam chúng ta thu hút được nhiều hơn khách hàng du lịch từ khắp nơi trên thế giới đến du lịch Việt Nam.
Thế và đồng thời là cũng sẽ kéo theo cái GDP cho Việt Nam.
Chúng ta sẽ ngày càng cao hơn.
Không ai có thể phủ nhận những thuận lợi lớn khi ngành du lịch hội nhập.
Song còn đó những khó khăn rất lớn mà ngành du lịch và doanh nghiệp du lịch sẽ gặp phải.
Đó chính là vấn đề dịch chuyển lao động.
Vì vậy nếu lao động trong nước không nâng cao trình độ chuyên môn, kỹ năng thực hành thì họ sẽ thua ngay trên chính sân nhà.
Mặt khác, các doanh nghiệp du lịch ASEAN sẽ có nhiều cơ hội thu hút lao động tay nghề cao của Việt Nam.
Điều này cũng có nghĩa nếu doanh nghiệp du lịch trong nước không đổi mới.
Không phát triển để giữ chân lao động có tay nghề cao thì rất dễ để xảy ra tình trạng chảy máu chất xám.

điều này cũng có nghĩa nếu doanh nghiệp du lịch asean sẽ có nhiều cơ hội thu hút lao động tay nghề cao thì rất dễ để xảy ra tình trạng chảy máu